Trong đó, Nguyễn Nhật Cảm, nguyên giám đốc CDC Hà Nội bị tuyên án 10 năm tù giam, các bị cáo Nguyễn Vũ Hà Thanh, nguyên trưởng phòng tài chính kế toán CDC Hà Nội và Đào Thế Vinh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn vật tư khoa học và thương mại Việt Nam MST.
Bị tuyên mức án 6 năm 6 tháng tù. Nguyễn Trần Duy, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Định giá và Bán đấu giá Nhân Thành, Nguyễn Thị Kim Dung, nguyên trưởng phòng tổ chức hành chính CDC Hà Nội, nhận 6 năm tù. Nguyễn Ngọc Quỳnh, nguyên trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ CDC Hà Nội, lĩnh án 5 năm tù giam.
Công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam đối với Nguyễn Quốc Huy.
Trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2020 đến nay, lấy danh nghĩa làm việc tại các công ty bán hàng thực phẩm đông lạnh.
Nguyễn Quốc Huy đã sử dụng Zalo và Facebook để truy cập vào các group bán hàng thực phẩm đông lạnh trên địa bàn Hà Nội và tp Hcm.
Thực hiện hành vi lừa đảo người cần tìm mua hàng, sau đó yêu cầu bị hại chuyển tiền vào tài khoản rồi chiếm đoạt của bị hại.
Được biết, Huy đã lừa được nhiều bị hại với số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Ngoài đối tượng Nguyễn Quốc Huy, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang còn tiếp tục làm việc với những đối tượng có liên quan đến vụ việc là.
Lê Phước Hưng, chú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang và Hồ Trinh Anh, chú tại huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, vợ của Huy, để điều tra các hành vi của nhóm đối tượng lừa đảo này.
Liên quan đến vụ triệt phá đường dây hoạt động tín dụng đen tại khu công nghiệp Amata, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Qua công tác điều tra xác minh, vào ngày 24 tháng 6, Công an thành phố Biên Hòa đã ra quyết định tạm giữ hình sự 5 đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Năm đối tượng bị tạm giữ hình sự gồm Nguyễn Tiến Thành, Nguyễn Văn Sơn, Nguyễn Văn Nam và Nguyễn Thế Anh cùng quê tỉnh Ninh Bình, Bùi Quang Hưng trú tại thành phố Nam Định.
Các đối tượng này đều thuê trọ tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa để hoạt động cho vay tiền trả góp với lãi suất từ 15 cho đến 20% một tháng.
Bước đầu xác định nhóm của Thành đã cho 5 khách hàng vay tiền và thu lợi bất chính hơn 100 triệu đồng.
Trước đó vào chiều ngày 22 tháng 6, tại khu vực cổng khu công nghiệp Amata, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Sơn đang thực hiện hành vi thu tiền trả góp của một người phụ nữ.
Qua đấu tranh, Sơn khai nhận đã cho chị này vay 30 triệu đồng và thu cả gốc lẫn lãi là 42 triệu đồng trong vòng 22 ngày, tương đương với 40% tiền gốc.
Mặc dù đã có quy định.
Về việc tạm dừng hoạt động của một số loại hình kinh doanh phục vụ vui chơi giải trí, phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thế nhưng vào rạng sáng qua, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy kết hợp cùng lực lượng nghiệp vụ thuộc công an thành phố Cà Mau đã bắt quả tang một cơ sở karaoke đang hoạt động và phát hiện một số đối tượng sử dụng ma túy.
Tại phòng hát của cơ sở karaoke Gossip thuộc khu vực khóm 7, phường 5 có 7 khách gồm 4 nữ 3 nam đang hát karaoke và nhân viên phục vụ.
Kiểm tra phòng, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện một bịch ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng, viên nén màu xanh được bẻ làm đôi, một đĩa nhựa cùng một số tang vật khác.
Ngoài ra trong phòng còn vương vãi chất bột màu trắng.
Qua kiểm tra có 6 đối tượng dương tính với ma túy, những đối tượng liên quan đã được đưa về cơ quan để kiểm tra y tế và đo thân nhiệt.
Ngoài việc xử lý các lỗi quả tang, cơ quan chức năng sẽ đề nghị xử lý cơ sở karaoke Gossip về vi phạm không thực hiện các quy định về phòng chống dịch. Trước tình hình dịch bệnh.
Covid 19 còn diễn biến phức tạp.
Cùng với các biện pháp quyết liệt phòng chống dịch bệnh, lực lượng an ninh đối ngoại công an tỉnh Hà Nam đã tăng cường công tác quản lý xuất nhập cảnh đối với các trường hợp người nước ngoài đến địa bàn tỉnh cư trú nhằm góp phần hiệu quả vào công tác phòng chống dịch bệnh.
Theo báo cáo của Phòng An ninh Đối ngoại Công an tỉnh Hà Nam, đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh đã phát hiện 11 trường hợp vi phạm quy định về quản lý xuất nhập cảnh.
Trong đó có 6 cơ sở lưu trú cho người nước ngoài nghỉ qua đêm không thực hiện khai báo tạm trú theo quy định.
Một doanh nghiệp có hành vi khai không đúng sự thật khi bảo lãnh cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Một người nước ngoài sử dụng thẻ tạm trú Việt Nam quá thời hạn 16 ngày trở lên mà không được phép của cơ quan có thẩm quyền.
Một người nước ngoài có hành vi giúp đỡ, chứa chấp, che giấu, tạo điều kiện cho người khác đi nước ngoài, ở lại nước ngoài với tổng số tiền phạt gần 150 triệu đồng.
Khi mà có sự thay đổi về các cái khách hàng.
Ví dụ như khách hàng mà đến với chúng tôi thì chúng tôi đã có khai báo lưu trú trên cái hệ thống quản lý của xuất nhập cảnh.
Và ngoài ra thì chúng tôi còn lưu những cái bộ hồ sơ khách hàng và yêu cầu khách cung cấp đầy đủ thông tin.
Thứ nhất là về cái giấy tờ về cách ly Covid, đã cách ly ở đâu chưa và địa điểm người ta cách ly là ở chỗ nào.
Và cái điểm đến của người ta thì điểm đến của khách hàng.
Thì khách hàng đến từ đâu và đến từ địa điểm nào thì chúng tôi vẫn phải kiểm soát cái đấy.
Và khi mà đến đây thì vẫn phải khai báo y tế bình thường.
Mặc dù Hà Nam không có cửa khẩu, song lại là tỉnh có nhiều khu công nghiệp với số lượng trên 2.000 chuyên gia và công nhân nước ngoài tạm trú.
Để chủ động phát hiện, ngăn chặn nguồn bệnh xâm nhập từ nước ngoài vào địa bàn tỉnh.
Thời gian qua, Công an tỉnh đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ và công an các huyện, thành phố thành lập các đội, tổ tiến hành kiểm tra, hướng dẫn đăng ký, quản lý cư trú, đảm bảo quản lý chặt chẽ về hộ khẩu.
Đồng thời yêu cầu các doanh nghiệp có lao động người nước ngoài và cơ sở lưu trú thực hiện nghiêm túc việc khai báo tạm trú cho người nước ngoài, đảm bảo 100% người nước ngoài đến tạm trú, hoạt động trên địa bàn tỉnh được khai báo tạm trú theo quy định, kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp người nước ngoài nhập cảnh trái phép lưu trú tại địa phương.
Về cơ bản thì người nước ngoài chấp hành tốt các quy định của pháp luật Việt Nam.
Tuy nhiên, qua công tác kiểm tra, quản lý cư trú hoạt động người nước ngoài.
Thời gian vừa qua chúng tôi vẫn còn phát hiện một số cái cơ sở lưu trú thực hiện chưa nghiêm túc cái quy định về khai báo tạm trú cho người nước ngoài, như không khai báo tạm trú cho người nước ngoài hoặc là để người nước ngoài cư trú tại các cái khu nhà chưa đủ điều kiện trong các khu công nghiệp. Qua quá trình kiểm tra phát hiện vấn đề như vậy thì chúng tôi đã kịp thời tham mưu cho Ủy ban tỉnh.
Để chỉ đạo các đơn vị chức năng hướng dẫn yêu cầu các doanh nghiệp chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về quản lý lao động nước ngoài và quản lý người nước ngoài cư trú làm việc trên địa bàn.
Thời gian gần đây đã ghi nhận một số trường hợp người nước ngoài xâm nhập trái phép vào nước ta, đi sâu vào nội địa qua nhiều tỉnh, thành phố không được kiểm soát, cách ly, áp dụng các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Do vậy, lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã và đang nỗ lực hết mình thực hiện tốt công tác quản lý lưu trú, nhất là lưu trú người nước ngoài trên địa bàn, nhằm hạn chế mức thấp nhất nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 trong cộng đồng.
Chiều qua, Trung tâm Huấn luyện và Bồi dưỡng Nghiệp vụ Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an đã tiếp nhận 158 y bác sĩ của Bệnh viện 19 tháng 8 và Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an trở về sau khi tham gia hỗ trợ tỉnh Bắc Giang phòng chống dịch COVID-19 để thực hiện cách ly y tế 21 ngày.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Để chủ động đón đoàn cán bộ y bác sĩ của Bệnh viện 19 tháng 8 và Bệnh viện Y học cổ truyền hoàn thành nhiệm vụ trở về tại tâm dịch Bắc Giang, Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã chủ động phối hợp với các lực lượng y tế hậu cần phục vụ tốt nhất nhu cầu về ăn ở cũng như việc phân công lực lượng tham gia ứng trực 24 trên 24 giờ, đảm bảo sức khỏe cho các y bác sĩ trong suốt thời gian thực hiện cách ly được an toàn hiệu quả.
Điều này không chỉ thể hiện tinh thần trách nhiệm, sẻ chia, tận tình vì đồng chí đồng đội mà còn thể hiện sự quan tâm đặc biệt của lãnh đạo Bộ Công an đối với công tác cách ly tập trung trong Công an Nhân dân nói riêng và sức khỏe của cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch nói chung.
Tại Bình Định, trước tình hình dịch COVID-19 có chiều hướng diễn biến phức tạp tại tỉnh Phú Yên và khu vực lân cận.
Từ chiều ngày 24 tháng 6, Chủ tịch UBND tỉnh đã ra chỉ thị cấm người dân tụ tập tắm biển và tạm dừng hoạt động.
tại bình định trước tình hình dịch covid mười chín có chiều hướng diễn biến phức tạp tại tỉnh phú yên và khu vực lân cận
Thời kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm. Tối qua, hai ca dương tính với SARS-CoV-2 được ghi nhận ở thành phố Vinh liên quan đến chợ đầu mối nông sản lớn nhất Nghệ An.
Như vậy là tính từ ngày 13 tháng 6 đến nay thì tỉnh Nghệ An đã phát hiện 45 ca dương tính.
Sở Y tế Nghệ An đang khuyến cáo người dân các địa phương có liên quan đến chợ đầu mối thành phố Vinh và các điểm có nguy cơ.
Nếu như có những biểu hiện sốt hay ho khan, cần khẩn trương đến các cơ sở y tế để khai báo.
Được lấy mẫu xét nghiệm miễn phí và sàng lọc SARS-CoV-2, kịp thời ngăn chặn dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Cũng như nhiều người dân khác, theo quy định, những người dân như ông Hải đã có mặt đúng giờ.
Tại địa điểm lấy mẫu thuộc phường Hưng Bình, thành phố Vinh để được lấy mẫu xét nghiệm.
Trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp thì đây là việc làm tạo được sự yên tâm, cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh. Dịch bệnh xảy ra trên địa bàn thì rất là phức tạp. Tôi là một người dân thấy cái công tác của chính quyền địa phương.
Các ngành các cấp đã bố trí và lo để xét nghiệm trong cái diện rộng này cho người dân trong cái không hoang mang trong cái dịch bệnh.
Mặc dù là cái công việc cũng rất khó khăn về giữa vật chất và con người.
Nhưng mà tuy là vất vả nhưng mà chúng tôi cũng đã cố gắng để hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Bên cạnh đó, tỉnh Nghệ An cũng đã xây dựng bệnh viện giã chiến số 1 có quy mô 100 giường bệnh tại huyện Hưng Nguyên.
Kích hoạt các cơ sở cách ly y tế tập trung, thiết lập hệ thống các tổ lấy mẫu.
Từ tỉnh đến địa phương với trên 2.500 cán bộ y tế, đủ khả năng lấy hơn 200.000 mẫu mỗi ngày.
Thành phố Vinh thì có hai cái nguồn lây mà phải nói là chúng tôi chưa tìm được cái F0.
Vì vậy cho nên là chúng tôi thiết nghĩ rằng là chúng ta phải thực hiện việc giãn cách thành phố Vinh.
Để thực hiện một số cái biện pháp phòng chống dịch, xét nghiệm đồng bộ cho toàn bộ người dân của thành phố Vinh.
Nhằm phát hiện các trường hợp F0 trong cộng đồng.
Từ đấy chúng ta có thể là cách ly truy vết và thực hiện các cái kế.
Hoạch tiếp theo của công tác phòng chống dịch bệnh.
Ubnd tỉnh Nghệ An đề nghị Sở Y tế tiếp tục điều tra truy vết, lấy mẫu xét nghiệm.
Thắt chặt các chốt kiểm soát tại các điểm cách ly tập trung và địa bàn cách ly.
Tập trung để nâng cao năng lực lấy mẫu, xét nghiệm RT PCR theo yêu cầu của Bộ Y tế đề ra.
Thưa quý vị, mở đầu chuyên mục điểm báo sáng nay là thông tin được đăng tải trên báo Lao động.
Những năm vừa qua, Đảng và Nhà nước ta rất quan tâm chỉ đạo xử lý nhiều vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế lớn.
Với nguyên tắc đó là không có ngoại lệ và không có vùng cấm.
Trong đó, việc thu hồi tài sản thất thoát đang là vấn đề trọng tâm và là một trong những mục tiêu chính trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Báo Lao động dẫn lời ông Bùi Văn Xuyền, Ủy viên Thường trực Ủy ban Pháp luật của Quốc hội khóa 14.
Cần coi thu hồi tài sản là một trong những chính sách quan trọng phải ưu tiên hàng đầu trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Theo ông Xuyền, để tăng cường sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng đối với vấn đề thu hồi tài sản tham nhũng.
Sự phối hợp công tác kiểm tra của Đảng với các cơ quan bảo vệ pháp luật và các cơ quan khác trong việc thu hồi tài sản tham nhũng.
Cần coi thu hồi tài sản là một trong những chính sách quan trọng phải ưu tiên hàng đầu trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Chính vì vậy, trong quá trình xử lý các vụ việc tham nhũng, cơ quan tố tụng cần cưỡng chế.
Kê biên tài sản, phong tỏa tài khoản ngay từ giai đoạn ban đầu để tránh bị tẩu tán.
Thông tin tiếp theo được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng trong buổi họp báo thường kỳ vào chiều ngày hôm qua.
Liên quan đến bài báo của New York Times cho rằng những ổ dịch mới và biến thể COVID-19 mới.
Sẽ đặt dấu chấm hết cho may mắn của Việt Nam là không khách quan.
Theo thông tin, một bài viết đăng tải trên tờ New York Times vào ngày 2 tháng 6 có đoạn cho rằng.
Việt Nam từng tự hào về thành tích khoanh vùng dịch trong quá khứ, nhưng giờ đây.
Ổ nhóm truyền giáo tại thành phố Hồ Chí Minh và sự nổi lên của một biến thể virus chết người mới.
Sẽ đặt dấu chấm hết cho may mắn trong quá khứ của Việt Nam.
Phản ứng trước bình luận này, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Nói Việt Nam may mắn trong công tác phòng chống dịch bệnh là hoàn toàn không khách quan.
Khẳng định kể từ khi dịch bệnh bùng phát, với mục tiêu bảo đảm sức khỏe cho công dân.
Ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh, vừa chống dịch hiệu quả, vừa bảo đảm phát triển kinh tế xã hội.
Việt Nam đã có những quyết sách chiến lược, chỉ đạo quyết liệt, sáng tạo từ trung ương đến địa phương.
Người phát ngôn ngoại giao nhấn mạnh những kết quả trong công tác phòng chống dịch bệnh của Việt Nam.
Thời gian qua đã được cộng đồng quốc tế, Tổ chức Y tế Thế giới và nhiều quốc gia ghi nhận, đánh giá cao.
Dư luận báo chí, kể cả báo chí Mỹ, cũng nhận định Việt Nam là hình mẫu trong công tác phòng chống dịch.
Trên báo Kinh tế Đô thị thông tin, Chính phủ đã đồng ý với kiến nghị của Bộ Ngoại giao.
Về lộ trình điều chỉnh chính sách nhập cảnh và biện pháp y tế đối với người nhập cảnh có giấy chứng nhận.
Đã tiêm chủng hay còn gọi là hộ chiếu vaccine. Bài viết với nhan đề Việt Nam tiến tới triển khai hộ chiếu vaccine.
Tại buổi họp báo vào chiều qua, bà Lê Thị Thu Hằng cho biết không phân biệt đối xử trong tiêm chủng với người nước ngoài.
Theo đó, quá trình hợp tác giữa Bộ Ngoại giao, Bộ Y tế và các cơ quan hữu quan.
Còn nhằm theo hướng xem xét giảm thời gian cách ly và giảm số lượt xét nghiệm đối với người đã tiêm vaccine.
Và đáp ứng kết quả xét nghiệm y tế, đề xuất lộ trình mở rộng đối tượng xuất nhập cảnh phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Được biết, Bộ Ngoại giao đang phối hợp với các cơ quan liên quan để tạo điều kiện thuận lợi cho xuất nhập cảnh.
Theo hướng thúc đẩy công nhận lẫn nhau về hộ chiếu vaccine.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam nhấn mạnh, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp như hiện nay.
Việt Nam hoan nghênh và mong muốn các quốc gia, các tổ chức quốc tế nâng cao tinh thần đoàn kết, trách nhiệm, tăng cường chia sẻ thông tin, công nghệ, tài chính, y tế, đặc biệt là vaccine và chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine.
Để cùng đẩy lùi dịch bệnh nguy hiểm này sớm trở lại bình thường.
Cũng trên báo Kinh tế và Đô thị thông tin, đó là cho đến thời điểm này thì ngành y tế đã sẵn sàng mọi điều kiện.
Để triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 trên toàn quốc.
Theo khuyến cáo của chính phủ, nếu như được mời tiêm chủng thì người dân không nên chờ đợi, lựa chọn vaccine.
Sẽ lỡ mất cơ hội phòng bệnh, có loại nào tiêm ngay loại đó.
Theo thông tin, Thủ tướng yêu cầu tiếp cận đa dạng các nguồn vaccine, thúc đẩy tiến độ đàm phán để mua vaccine nhanh nhất.
Nhiều nhất có thể, yêu cầu Bộ Y tế ban hành kế hoạch cụ thể để triển khai nhanh nhất, hiệu quả nhất, an toàn nhất.
Chiến dịch tiêm vaccine để chỉ đạo các địa phương, cơ quan, đơn vị thực hiện.
Thủ tướng nhắc nhở cần truyền thông khách quan về việc tiếp cận bình đẳng, tiêm các loại vaccine khác nhau.
Tránh tình trạng tâm lý chờ đợi lựa chọn vaccine, có loại nào phải dùng ngay loại đó, tinh thần là kịp thời, an toàn và hiệu quả.
Trên cơ sở khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới và thực tiễn kết quả triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 của AstraZeneca.
Tại Việt Nam trong những tháng qua, chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia khuyến cáo người dân cần bình tĩnh.
Tích cực và chủ động thực hiện các khuyến cáo của các chuyên gia y tế, các cơ quan chuyên môn về tiêm vaccine phòng bệnh.
Khi đến lượt mình được tiêm, hãy đến các cơ sở của địa phương để được tiêm chủng, theo dõi sức khỏe, thông tin cho nhân viên y tế về các phản ứng sau tiêm. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng cập nhật những tin tức đáng chú ý khác trong bản tin Sáng Phương Nam từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh cùng với sự đồng hành của biên tập viên Kim Thảo.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin Sáng Phương Nam.
Kính thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn khẩn yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn thiết lập vùng phong tỏa.
Để tăng cường kiểm soát phòng chống dịch bệnh Covid-19 từ ngày hôm nay, ngày 25 tháng 6.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo triển khai thiết lập vùng phong tỏa để phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Đối với một phần ấp Hậu Lân thuộc xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn và một phần khu phố 1, 2, 5, 6, 7 thuộc thị trấn Hóc Môn, huyện Hóc Môn.
Thời gian thực hiện là 14 ngày kể từ giờ ngày hôm nay 25 tháng 6 năm 2020.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng yêu cầu Ủy ban Nhân dân huyện Hóc Môn chủ trì phối hợp với các cơ quan đơn vị có liên quan.
Nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch, an ninh trật tự, tổ chức chốt chặn tại các tuyến đường, tuyến hẻm ra vào các khu vực.
Thực hiện phong tỏa, đảm bảo cung ứng đầy đủ các nguồn nhu yếu phẩm thiết yếu, lương thực thực phẩm cho người dân tại khu vực phong tỏa.
Bên cạnh đó, để thực hiện tốt chỉ đạo nêu trên, Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu các sở ngành liên quan.
Ủy ban nhân dân các địa bàn giáp ranh căn cứ chức năng nhiệm vụ được giao hỗ trợ huyện Hóc Môn.
Nhằm đảm bảo năng lực tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 theo đúng tiến độ và đáp ứng yêu cầu bảo vệ sức khỏe của người dân.
Sở Y tế Tp Hcm đã có công văn hỏa tốc và yêu cầu giám đốc các bệnh viện trên địa bàn khẩn trương bổ sung các đội tham gia tiêm vaccine phòng COVID-19.
Công văn của Sở Y tế tp hcm yêu cầu các bệnh viện lớn trên địa bàn bổ sung thêm 240 đội tiêm chủng.
Sẵn sàng lên đường nhận nhiệm vụ tiêm chủng từ ngày 24 tháng 6.
Các bệnh viện phải đảm bảo mỗi đội tiêm có tối thiểu 5 nhân sự.
Có trình độ chuyên môn theo đúng quy định hướng dẫn của Bộ Y tế để thực hiện.
Bao gồm một bác sĩ khám sàng lọc, hai nhân sự tiêm vaccine, một bác sĩ và một điều dưỡng phụ trách theo dõi xử trí phản ứng sau tiêm.
Ngoài ra, các bệnh viện cũng cần cử thêm lực lượng hỗ trợ công tác hành chính.
Bao gồm tiếp nhận, cấp giấy xác nhận, mỗi đội tiêm mang đầy đủ vật tư và thiết bị y tế phục vụ tiêm chủng.
Bên cạnh đó, nhằm đảm bảo an toàn trong xử trí các tình huống cấp cứu do các phản ứng sau tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Sở Y tế tp hcm giao trung tâm cấp cứu 115 cùng toàn bộ các bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Tổ chức các ekip cấp cứu cùng phương tiện xe cứu thương sẵn sàng có mặt tại tất cả các điểm tiêm chủng.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Công an thành phố Cần Thơ vừa trao số tiền hơn 400 triệu đồng cho quỹ phòng chống dịch của thành phố Cần Thơ.
Đây là số tiền cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng đóng góp, phát huy truyền thống đoàn kết tương thân tương ái.
Chung sức đồng lòng, tích cực tham gia ủng hộ để có thêm nguồn lực mua vật tư y tế.
Vaccine hỗ trợ các khu cách ly và động viên lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Với tinh thần quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh, cùng với các lực lượng y tế, quân đội.
Những cán bộ chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ đã ngày đêm hỗ trợ khắc phục khó khăn.
Phát huy vai trò là lực lượng nòng cốt, tuyến đầu trên mặt trận phòng chống dịch.
Phân công và duy trì lực lượng có mặt 24 trên 24 tại trên 30 điểm kiểm soát y tế trên địa bàn thành phố.
Bên cạnh đó, thời gian qua, Công an thành phố đã phát động các chiến dịch hỗ trợ nông dân.
Tiêu thụ hơn 24 tấn nông sản các loại như vải thiều, khoai lang, hành tím, xoài tượng da xanh.
Dâu da xanh do ảnh hưởng của dịch Covid-19 với số tiền trên 250 triệu đồng.
Góp phần cùng Đảng bộ, chính quyền thành phố phòng chống Covid-19.
Đảm bảo an sinh xã hội, an toàn đời sống và sức khỏe của nhân dân.
Hội Phụ nữ Công an tỉnh Đồng Nai vừa tiếp nhận hơn 2,5 tấn vải thiều Bắc Giang.
Và đây là chuyến vải đầu tiên nằm trong chương trình hỗ trợ tiêu thụ nông sản cho bà con.
Ở vùng bị ảnh hưởng dịch Covid-19 của phụ nữ công an tỉnh.
Với mong muốn góp phần chia sẻ khó khăn với nông dân tỉnh Bắc Giang.
Trước tình hình dịch bệnh Covid 19 đang diễn biến phức tạp.
Trước đó, Hội Phụ nữ Công an tỉnh đã vận động cán bộ hội viên tham gia hưởng ứng chương trình.
Nâng niu giá trị nông sản Việt, kết nối nông sản san sẻ yêu thương vượt qua đại dịch.
Những ngày qua, Hội Phụ nữ Công an tỉnh thường xuyên nhận được tin báo đơn hàng mới.
Từ các cơ sở hội cũng như trong toàn lực lượng công an tỉnh.
Trên cơ sở đăng ký của các cơ sở hội, Hội Phụ nữ Công an tỉnh hỗ trợ tiêu thụ hơn 2,5 tấn vải.
Cho nông dân Bắc Giang. Đây là một trong những chương trình ý nghĩa nhân văn kịp thời.
Và đúng đắn của phụ nữ công an tỉnh Đồng Nai.
Qua đó giúp người dân trồng vải vượt qua khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Đồng thời hướng đến đảm bảo mục tiêu kép vừa phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Vừa phòng chống dịch bệnh.
Qua công tác quản lý địa bàn, công an tỉnh Bình Thuận xác định.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú như nhà nghỉ, khách sạn, homestay.
Thường được nhiều đối tượng chọn làm nơi để hoạt động phạm pháp và gây mất an ninh trật tự.
Nhất là việc thuê phòng để sử dụng ma túy hay là bay lắc.
Do đó, công an tỉnh đã mở rộng các đợt kiểm tra, xử lý nghiêm các đối tượng.
Và đặc biệt là trong mùa dịch đang diễn biến phức tạp.
Theo thống kê của Công an thành phố Phan Thiết, hiện trên địa bàn có hơn 500 cơ sở kinh doanh lưu trú.
Như khách sạn, nhà nghỉ, homestay, chưa kể số lượng lớn nhà trọ, quán bar, karaoke.
Và nhiều cơ sở lưu trú nhỏ lẻ khác.
Vì vậy, tình hình an ninh trật tự tại các địa điểm này còn tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Từ đầu năm 2021 đến nay, lực lượng chức năng đã thường xuyên kiểm tra các cơ sở.
Và phát hiện nhiều vụ tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Hiện nay các cái homestay thì đa số là các cái chủ là những người có tiền, người giàu, người ta cho các cái cá nhân thuê lại để người ta kinh doanh, và do đó người chủ cũng không có nắm được cái đối tượng tới ở và làm gì. Thì cái thủ đoạn hoạt động của các đối tượng này thì chủ homestay thường là thuê lại các nhà nguyên căn, sau đó là thành cái địa điểm, sau đó là cải tạo, sửa chữa để mà làm lên những cái phòng để phục vụ cho các đối tượng sử dụng ma túy đến đây để.
Việc để các đối tượng thuê sử dụng các cơ sở lưu trú để hoạt động bay lắc thì trách nhiệm không nhỏ.
Đó là do việc quản lý của các chủ cơ sở lưu trú còn lỏng lẻo, không có sự giám sát.
Nhiều trường hợp vì lợi nhuận nên đã cố tình làm ngơ cho các hành vi vi phạm pháp luật.
Thậm chí là tiếp tay cho tệ nạn này bằng cách câu kết các đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Đặc biệt với tình hình dịch bệnh Covid-19 như giai đoạn hiện nay.
Thì việc tụ tập tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy cũng là một nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Không có thường xuyên có mặt.
Tại cái nơi cho thuê. Thường ngày tôi ở nhà.

Cái hôm đó là người làm của tôi tự ý cho người làm, tôi cũng không biết. Anh Sĩ anh bảo tôi làm mở cửa thì tôi mở cửa. Tại vì tôi chỉ làm công làm thuê cho người ta thì người ta nói sao tôi làm vậy, mà bây giờ tôi cảm thấy.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn các đối tượng tội phạm lợi dụng các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú để hoạt động phạm pháp.
Công an tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo công an các địa phương phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Tăng cường công tác kiểm tra để kịp thời phát hiện, ngăn chặn xử lý các vụ vi phạm pháp luật tại các cơ sở kinh doanh lưu trú.
Tiếp tục là tổ chức công tác tuyên truyền đến tận người dân, đến từng khu phố để nắm và biết, đặc biệt là cái số thanh thiếu niên mà có nguy cơ vi phạm.
Bên cạnh đó thì cũng làm tốt cái công tác là phối hợp với lại các ban ngành đoàn thể.
Với địa phương tổ chức tuần tra khép kín địa bàn và đặc biệt là kiểm tra xử lý các tụ điểm có tệ nạn ma túy.
Để phòng ngừa và ngăn chặn tình trạng này, ngoài sự vào cuộc của các lực lượng chức năng.
Thì chủ các cơ sở kinh doanh lưu trú, quán bar, karaoke.
Cũng cần nâng cao tinh thần trách nhiệm, quản lý chặt hoạt động kinh doanh của mình.
Các gia đình cần tích cực quản lý giáo dục con em mình, xây dựng lối sống lành mạnh, an toàn.
Không tham gia vào các hoạt động phạm tội và tệ nạn ma túy.
Chương trình tiếp tục với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết là ngành đường sắt tiếp tục tạm dừng chạy các tàu.
Khu đoạn từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh miền Trung và ngược lại do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Đà Nẵng tạm dừng chạy đôi tàu SE 21 SE 22 đến ngày 15 tháng 7.
Tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Nha Trang tạm dừng chạy tàu SNT 2 xuất phát Sài Gòn đến ngày 14 tháng 7.
Và tàu snt 1 xuất phát Nha Trang đến ngày 15 tháng 7.
Tuyến tp Hcm Phan Thiết tạm dừng chạy đôi tàu SPT 1 SPT 2 đến ngày 15 tháng 7.
Hành khách có vé đi tàu các ngày tạm dừng tàu chạy liên hệ trả vé tại ga trước giờ tàu chạy và không thu phí.
Ở khu vực phía Bắc, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội cho biết đơn vị này chạy tăng thêm tàu khách tuyến Hà Nội Hải Phòng bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 25 tháng
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố cho phép điều chỉnh chỉ tiêu sản lượng và doanh thu vận tải khách công cộng bằng xe buýt.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, trong tháng 5, hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh trên địa bàn thủ đô Hà Nội chỉ đạt 47% so với tháng 4 và giảm 28,7% so với cùng kỳ năm ngoái. Riêng sản lượng xe buýt trong tháng 5 tiếp tục giảm.
Sâu, giảm 30% so với cùng kỳ năm trước. Để tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp vận tải khách công cộng, Sở Giao thông Vận tải đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chấp thuận chủ trương cho phép điều chỉnh chỉ tiêu sản lượng doanh thu vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt năm 2021.
Hỗ trợ toàn bộ lãi vay trong năm 2021 đối với các dự án đầu tư thay mới phương tiện là xe buýt nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ. Trung bình mỗi ngày tại các chốt phòng dịch đường bộ ở thành phố Đà Nẵng đã kiểm tra hơn 18.200 lượt phương tiện với hơn 31.000 lượt người. Và để đảm bảo.